Trong thời gian 30 ngày từ ngày 7 tháng 9 đến ngày 7 tháng 10 năm 2020.
Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông tỉnh Tuyên Quang.
Sẽ phát hành hồ sơ mời sơ tuyển dự án đầu tư xây dựng đường cao tốc Tuyên Quang Phú Thọ.
Kết nối với cao tốc Nội Bài Lào Cai theo hình thức hợp đồng bot.
Tổng mức đầu tư của dự án là hơn 3.200 tỷ đồng.
Trong đó ngân sách nhà nước hỗ trợ chi phí bồi thường giải phóng mặt bằng là hơn 510 tỷ đồng.
Dự án đi qua thành phố Tuyên Quang, huyện Yên Sơn của tỉnh Tuyên Quang.
Huyện Đoan Hùng, huyện Thanh Ba, huyện Phù Ninh, thị xã Phú Thọ của tỉnh Phú Thọ.
Thời gian xây dựng dự án dự kiến là 24 tháng, dự kiến khởi công trong năm 2021.
Hoàn thành vào năm 2023 và thời gian hoàn vốn đầu tư dự án là 21 năm 7 tháng.
Mục tiêu của dự án là tạo bước phát triển đột phá về kinh tế xã hội.
Thúc đẩy phát triển du lịch của các tỉnh khu vực Trung du miền núi phía Bắc.
Bảo đảm an ninh quốc phòng, phù hợp với quy hoạch và định hướng phát triển giao thông vận tải của cả nước.